Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam hai cán bộ của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Là Hoàng Quang Huy, trưởng phòng kế hoạch tài chính kiêm kế toán trưởng của trường.
Và Lâm Thị Hồng Tâm, thủ quỹ của trường cùng với tội tham ô tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ mối quan hệ thân thiết trong công việc, vào đầu năm 2021.
Tâm nhờ Huy cho mượn 500 triệu đồng từ quỹ của Đại học Bách khoa Đà Nẵng nhằm giải quyết việc cá nhân.
Do quỹ tiền mặt của trường không đủ nên Tâm đã xin phép Huy cho rút tiền từ tài khoản ngân hàng của trường.
Bằng một số thủ đoạn, tính đến ngày 5 tháng 2 năm 2023, Tâm và Huy đã nhiều lần rút tiền từ tài khoản của trường.
Hơn 86 tỷ đồng để tiêu xài vào mục đích cá nhân và chuyển cho một số đối tượng khác.
Khám xét nơi ở của Huy và Tâm thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ liên quan đến vụ việc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.